Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu các đơn vị liên quan tăng cường kiểm tra, giám sát.
Việc quản lý vận hành, thu tiền sử dụng dịch vụ đường bộ tại các trạm thu phí bot.
Theo báo cáo của Tổng cục Đường bộ Việt Nam, một số trạm thu phí BOT chưa tuân thủ chế độ báo cáo.
Về lưu lượng doanh thu theo quy định trong hợp đồng dự án và quy định của Bộ Giao thông Vận tải.
Chưa nâng cấp trang thiết bị để thực hiện việc lưu trữ các dữ liệu theo quy định.
Miễn giảm phí dịch vụ sử dụng đường bộ chưa đúng đối tượng.
Để chấn chỉnh tồn tại trên, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu nhà đầu tư BOT chấp hành nghiêm các quy định.
Của nhà nước và hợp đồng dự án đối với việc quản lý thu chi trong giai đoạn kinh doanh khai thác.
Bộ Giao thông Vận tải cũng yêu cầu Tổng cục Đường bộ thường xuyên theo dõi, giám sát, kiểm tra định kỳ.
Hoặc đột xuất đối với công tác tổ chức thu, công tác hạch toán và báo cáo doanh thu của nhà đầu tư.
Doanh nghiệp dự án. Tạm dừng hoặc dừng thu phí khi phát hiện nhà đầu tư, doanh nghiệp dự án vi phạm quy định của hợp đồng dự án và quy định của pháp luật nhà nước.